Việc tìm ra loại nguyên liệu thay thế thân thiện với môi trường của nhóm các nhà khoa học này.
Mang theo hy vọng giúp cải thiện tình trạng môi trường.
Đặc biệt là tình trạng rác thải nhựa tràn lan phủ trắng nhiều nơi trên các đại dương hiện nay.
Tận dụng rác thải sinh hoạt để trở thành nguồn năng lượng phục vụ cho nhu cầu nước nóng hàng ngày của gia đình.
Ý tưởng tái chế tuyệt vời này thuộc về một nhà nghiên cứu người Anh.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi thiết bị độc đáo này hoạt động như thế nào trong phóng sự sau đây.
Biện pháp mà nhà nghiên cứu người Anh Nick Spencer sử dụng chính là Home Energy Resource Unit, hay còn gọi là HERU.
Một cỗ máy chuyển đổi rác thải trở thành nhiên liệu đốt nhằm sản sinh ra năng lượng.
Nguyên liệu đầu vào của cỗ máy này gần như là tất cả những thứ mà mỗi gia đình bỏ đi hàng ngày.
Như rác hữu cơ, nhựa, thức ăn hỏng hay thậm chí là tã lót em bé.
Sau khi đã nạp đầy rác, cỗ máy sẽ thực hiện một chu trình bao gồm 3 bước chính.
Bước 1. Sấy khô nguyên liệu.
Ở bước này, các nguyên liệu rác sẽ được làm bay hơi thành phẩm ẩm về mức tối thiểu.
Bước 2, nhiệt phân.
Lúc này nguyên liệu sẽ được phân rã rồi sau đó tiếp tục được chuyển đổi thành nhiên liệu.
Bước 3. Đốt cháy.
Lượng nhiên liệu được tạo ra sau quá trình nhiệt phân sẽ được đốt cháy để tạo thành nguồn năng lượng.
Được biết, với sản phẩm Heru hiện tại, nguồn năng lượng được tạo ra từ rác sẽ chỉ phục vụ cho mục đích duy nhất là đun nước nóng để tắm.
Theo ước tính, một hộ gia đình thải ra khoảng 2 kg rác sinh hoạt mỗi ngày.
Với cỗ máy tái chế này, những thứ bỏ đi sẽ có thể phục vụ đến 44% nhu cầu nước nóng của họ.
Sản phẩm Heru hiện tại đã là phiên bản thử nghiệm thứ 5 của Nick Spencer.
Nhà nghiên cứu này hy vọng rằng đến năm 2020, Anh có thể trình làng phiên bản thương mại của Heru với giá bán dự kiến hơn 5.000 đô la Mỹ.
Với nhiều người trẻ, chứng mất ngủ kinh niên hiếm khi xảy ra.
Nhưng đối với người ở độ tuổi trung niên hoặc người già thì chứng bệnh này rất phổ biến.
Ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe và khiến trạng thái căng thẳng của họ ngày càng gia tăng.
Sử dụng DreamPad, một chiếc gối ngủ thông minh sẽ là cứu cánh cho những người bị mất ngủ kinh niên.
Bề ngoài, DreamPad giống hệt một chiếc gối bình thường, nhưng thực chất nó là một sản phẩm công nghệ cao.
Dreampad là một chiếc gối phát ra âm nhạc, nhưng âm thanh không truyền qua không khí mà truyền qua xương của bạn.
Điều này có nghĩa là bạn chỉ nghe thấy âm thanh từ DreamPad khi kê đầu nằm lên chiếc gối.
Chiếc gối thông minh này phát các bài hát trên ứng dụng DreamPad được cài trên điện thoại thông minh của bạn.
Hiện DreamPad có 10 giai điệu âm nhạc khác nhau và chúng được lựa chọn cẩn thận để cho loại âm thanh nhẹ nhàng, giúp người dùng thư giãn, dễ ngủ sâu giấc hơn.
Cách tiếp cận của DreamPad là khá tốt khi người dùng không phải tiếp tục sử dụng thuốc an thần để chống chứng mất ngủ, điều khiến cho họ có thể bị hàng loạt các tác dụng phụ bởi thuốc.
Dreampad hoạt động khá hiệu quả, đưa người dùng vào giấc ngủ sâu.
Sản phẩm công nghệ gối ngủ thông minh DreamPad có giá lên tới 179 đô la Mỹ, một cái giá không hề rẻ.
Nhưng lại khá nhỏ nếu so với chi phí mua thuốc an thần để chống mất ngủ.
Thông tin về sản phẩm gối ngủ Dream Pad vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi hôm nay.